Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 của kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Thưa quý vị, trên địa bàn tỉnh Nam Định, tính đến chiều 18 tháng 10, đã ghi nhận tại thôn Đằng Động, xã Yên Hồng, huyện Ý Yên có 21 trường hợp có kết quả dương.
Ngày 18 tháng 10, ông Phạm Gia Túc, Bí thư Tỉnh ủy Nam Định, ông Phạm Đình Nghị, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch UBND tỉnh.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nam Định đã về làm việc với huyện Ý Yên để kiểm tra chỉ đạo triển khai phòng chống dịch.
Trước đó vào 16 h ngày 17 tháng 10, UBND huyện Ý Yên đã nhận được tin báo từ CDC tỉnh Ninh Bình.
Về việc phát hiện một trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 là bà NTH, trú tại thôn Đằng Động, xã Yên Hồng, huyện Ý Yên.
Qua điều tra dịch tễ, gần một tháng qua, bà Hát không ra khỏi xã, không đến vùng có dịch, không tiếp xúc với người từ vùng dịch trở về.
Hàng ngày bà có đi chợ làng vào các buổi sáng sớm, thỉnh thoảng có đi phụ hồ, xây tường rào cho một gia đình ở cùng thôn.
Ngày 1 tháng 10, bà đi dự đám hiếu nhà bà B ở thôn Lộc Thượng, xã Yên Hồng, tiếp xúc với nhiều người có đeo khẩu trang.
Ngày 10 tháng 10, bà Hát sốt và đau họng, tự đi mua thuốc về uống, không đỡ nên đã gọi cho ông T, y tá thôn.
đến khám và truyền dịch.
Ngày 12 tháng 10 và ngày 14 tháng 10, bà Hát đỡ sốt nhưng vẫn đau họng, thỉnh thoảng có ho.
Ngày 12 tháng 10, bà Hát đi ăn cỗ nhà bà M ở thôn Đảng Động, có tiếp xúc với nhiều người và không đeo khẩu trang.
Khoảng 9 giờ ngày 17 tháng 10, bà được con rể và con trai thuê xe taxi của xã Yên Tiến đưa đi khám bệnh tại phòng khám Hoa Lư Hà Nội ở thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Tại đây, bà Hát khai báo y tế và xét nghiệm test nhanh hai lần đều kết quả dương tính.
Đã được cách ly tạm thời tại trạm y tế phường Nam Bình, thành phố Ninh Bình.
Bà được lấy mẫu làm xét nghiệm khẳng định bằng phương pháp RT-PCR.
Đến 16 giờ cùng ngày có kết quả dương tính.
Hiện bà Hát sốt nhẹ, ho và không khó thở.
Ngay sau khi nhận được thông tin về ca bệnh, UBND huyện đã khẩn trương chỉ đạo các lực lượng khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Công an huyện triển khai truy vết thần tốc, xác minh các trường hợp tiếp xúc gần, các trường hợp có liên quan đến bà Hát.
Ngay trong đêm 18 tháng 10, Trung tâm Y tế huyện Ý Yên lấy mẫu xét nghiệm test nhanh kháng nguyên cho 886 trên 996 người dân thôn Đằng Động, xã Yên Hồng.
Liên quan đến bệnh nhân NTH, tính đến chiều 18 tháng 10, xác định 20 người tiếp xúc đều trú tại thôn Đằng Động, xã Yên Hồng, huyện Ý Yên, dương tính với SARS-CoV-2.
Cũng trong ngày hôm nay, Nam Định phát hiện thêm hai trường hợp khác dương tính SARS-CoV-2 trong khu cách ly.
Tổng số ca nhiễm ghi nhận trong ngày là 22 trường hợp.
Từ ngày 16 tháng 10, người vào Nam Định, Thái Bình không phải trình kết quả xét nghiệm.
Hai tỉnh Nam Định và Thái Bình vừa đồng loạt ra văn bản theo hướng nới lỏng các biện pháp kiểm dịch.
Theo đó, kể từ 0 giờ sáng nay 16 tháng 10, người đến Nam Định và Thái Bình sẽ không phải trình giấy xét nghiệm COVID-19.
Chủ tịch UBND tỉnh Nam Định Phạm Đình Nghị cho biết, thực hiện nghị quyết số 128 ngày 11 tháng 10 năm 2021 của Chính phủ về việc ban hành quy định tạm thời.
Thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín chiều ngày 15 tháng 10.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nam Định đã họp và ban hành một số biện pháp phòng chống dịch mới.
Theo đó, kể từ 0 giờ sáng nay 16 tháng 10, người vào tỉnh Nam Định không phải xuất trình kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2.
Nhưng phải tiến hành khai báo y tế với chính quyền địa phương nơi đi và về để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Người đến và về từ vùng cấp độ 4 nguy cơ rất cao, tương ứng với màu đỏ.
Các khu vực đang phong tỏa để phòng chống dịch covid mười chín.
Nếu đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín, thực hiện cách ly tại nhà 7 ngày, xét nghiệm hai lần.
Những trường hợp chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Phải cách ly tập trung 7 ngày, sau đó theo dõi sức khỏe tại nhà thêm 14 ngày và xét nghiệm 3 lần.
Người đến và về từ vùng cấp độ 3 tức nguy cơ cao tương ứng với màu cam.
Và vùng cấp độ 2 nguy cơ trung bình tương ứng với màu vàng.
Nếu đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín có xác nhận của cơ sở y tế, cách ly tại nhà 7 ngày.
Sau đó tự theo dõi sức khỏe, xét nghiệm hai lần.
Những trường hợp chưa tiêm hoặc là tiêm chưa đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Cách ly tại nhà 14 ngày, sau đó tự theo dõi sức khỏe, xét nghiệm 3 lần.
Người đến và về từ vùng cấp độ 1, tức nguy cơ thấp, tương ứng với màu xanh.
Sẽ tự theo dõi sức khỏe tại nhà 14 ngày, khai báo y tế, thực hiện các biện pháp phòng dịch 5K.
Nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe.
như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác.
Phải báo ngay cho cơ quan y tế để theo dõi và xử lý theo quy định.
Những trường hợp công vụ, đoàn ngoại giao, nhà đầu tư, chuyên gia, nhà quản lý, công nhân tay nghề cao.
Đi và về từ vùng cấp độ 2, 3 làm việc tại tỉnh có thời hạn.
Thì phải có kế hoạch cụ thể, thành phần đoàn, thời gian vào tỉnh, lịch trình công tác.
Và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng dịch theo quy định.
Theo Chủ tịch UBND Nam Định, do tỷ lệ tiêm vaccine hiện đạt thấp.
Nên tỉnh này đã xây dựng lộ trình thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 phù hợp với thực tế tại địa phương.
Hiện Sở Y tế tỉnh đang đánh giá cấp độ dịch tại địa phương.
Làm cơ sở để đưa ra các giải pháp phòng chống dịch phù hợp.
Nam Định đã xây dựng dự thảo và sẽ sớm ban hành hướng dẫn tạm thời.
Thực hiện một số biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới trên địa bàn.
Tương tự tối qua 15 tháng 10, tỉnh Thái Bình cũng đã ban hành văn bản.
Thay đổi một số biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Kể từ ngày 16 tháng 10, hầu hết các trường hợp về tỉnh này.
Đều không phải có kết quả xét nghiệm PCR âm tính.
Trừ vùng đỏ, cam và nơi đang phong tỏa.
Cụ thể, tất cả người đến và về Thái Bình phải có giấy tờ tùy thân.
Khai báo y tế, kiểm tra thân nhiệt.
Quét mã QR tại các chốt kiểm soát dịch liên ngành tại các cửa ngõ của tỉnh.
Ban chỉ đạo các cấp phân thành hai nhóm đối tượng với người về.
Để quản lý kiểm soát phòng chống dịch.
Nhóm 1 là đối với người đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Có chứng nhận tiêm chủng đủ liều.
Liều cuối cùng tiêm cách ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng.
Tính đến thời điểm đến hoặc về tỉnh.
Hoặc là đã khỏi bệnh covid mười chín.
Có giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín hoặc giấy ra viện không qua 6 tháng.
Tính đến thời điểm đến hoặc về địa phương.
Nhóm hai là những người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ hai liều vaccine phòng covid mười chín.
Thái Bình không tiếp nhận người đến, về.
Tính từ vùng dịch cấp độ 3, tức vùng cam, và cấp độ 4, tức vùng đỏ.
Cùng với các vùng đang phong tỏa.
Các trường hợp đặc biệt như thực hiện công vụ vận chuyển hàng hóa.
Hoàn thành cách ly tập trung, đi khám chữa bệnh.
Từ vùng dịch cấp độ 3, vùng cam, vùng đỏ và các vùng phong tỏa.
Khi vào tỉnh thì ngoài việc đáp ứng các điều kiện quy định chung.
Phải có kết quả xét nghiệm sars cov hai âm tính trong vòng 72 giờ.
Kể từ khi lấy mẫu xét nghiệm, xuất trình các giấy tờ liên quan.
Chứng minh phù hợp với lý do vào tỉnh.
Người lao động được doanh nghiệp mời vào làm việc phải được chính quyền đồng ý.
Đối với các trường hợp vào tỉnh để thực hiện công vụ.
Hoặc các đơn vị doanh nghiệp mời người lao động từ các địa phương này.
Đến làm việc tại Thái Bình thì phải có quyết định cử hoặc mời người.
Kế hoạch làm việc, phương án vận chuyển, di chuyển, sinh hoạt đảm bảo an toàn.
Và được chấp thuận bằng văn bản của ubnd huyện, thành phố nơi đến làm việc.
Riêng đối với người về từ các địa phương có số ca mắc covid mười chín cao.
Như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai và Long An.
Khi về Thái Bình sẽ phải cách ly y tế tập trung 7 ngày tính từ ngày đến hoặc về tỉnh.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 hai lần vào ngày đầu và ngày thứ bảy đối với người thuộc nhóm 1.
Với trường hợp những người thuộc nhóm 2 sẽ phải cách ly y tế tập trung 14 ngày.
Tính từ ngày đến về tỉnh, thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 ba lần vào ngày đầu.
ngày thứ bảy và ngày thứ 14, đồng thời tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nơi lưu trú trong 7 ngày tiếp theo.
Ubnd tỉnh Thái Bình cũng khuyến cáo người dân trong tỉnh Thái Bình.
Không đến các địa phương ở vùng cam, vùng đỏ và các vùng đang phong tỏa.
Hạn chế đến các vùng xanh nếu không thực sự cần thiết.
Đặc biệt là những người chưa tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Cán bộ người lao động của các đơn vị khi ra tỉnh ngoài phải được sự đồng ý của thủ trưởng đơn vị.
Từ ngày 16 tháng 10, tỉnh Nam Định cho phép các cửa hàng ăn uống, cơ sở kinh doanh.
Cà phê hoạt động trở lại, tạm thời phục vụ tối đa 50% công suất.
Tất cả các cơ quan đơn vị, cơ sở kinh doanh, buôn bán trên địa bàn.
Phải đảm bảo các quy định phòng chống dịch, thực hiện khai báo y tế, quét mã QR.
Ông Đinh Xuân Hùng, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Nam Định cho biết.
Từ ngày 14 tháng 10, Nam Định đã cho phép vận tải hành khách cố định liên tỉnh.
Bằng xe ô tô đến các tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang, Hòa Bình.
Thành phố Hải Phòng, Lạng Sơn, Lào Cai, Quảng Ninh, Thái Nguyên, Tuyên Quang.
Hiện sở này đang tiếp tục xây dựng kế hoạch và thống nhất với các tỉnh thành phố nơi đi đến.
Để tiếp tục mở rộng vận tải hành khách. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc tin tức COVID-19 của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.